Qua việc bắt giữ vụ tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương đã làm rõ vụ cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều tối ngày 1 tháng 11, tiến hành kiểm tra phòng trọ của đối tượng Nguyễn Đức Hà ở thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giang.
Lực lượng công an phát hiện 18 gói ma túy dạng đá và một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Hà khai đã mua số ma túy trên với giá 2,5 triệu đồng về sử dụng.
Ngoài ra, Hà cũng khai nhận vào rạng sáng ngày 29 tháng 10 đã cùng Hoàng Minh Khuê sử dụng dao và tuyếp sắt đuổi đánh anh Nguyễn Ngọc Định.
Khiến nạn nhân phải đi cấp cứu. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.